Các nước trên thế giới đều có xu hướng sống chung với dịch. Số ca nhiễm đặc biệt tại Lào và Hàn Quốc đang có xu hướng tăng mạnh. Theo Bộ Y tế Lào ngày 6 tháng 1, thì trong 24 giờ qua, nước này đã ghi nhận 1.083 ca mắc mới COVID-19 đều là lây nhiễm trong cộng đồng và có 2 ca đã tử vong do COVID-19.
Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Viêng Chăn, sau 4 ngày giảm xuống mức 3 chữ số.
Số mắc mới trong ngày hôm qua mùng 6 tháng 1 tại nước này đã tăng lên 4 chữ số, tăng 247 trường hợp so với ngày mùng 5 tháng 1.
Trước tình hình này, chính phủ Lào đã yêu cầu các địa phương tiếp tục mở rộng hình thức khách sạn là nơi điều trị.
Và điều trị lưu động cho người nhiễm COVID-19 không có biểu hiện triệu chứng và có điều kiện kinh tế.
Trong khi đó, những người nhiễm bệnh có hoặc có ít triệu chứng.
Và có điều kiện địa điểm như gia đình hoặc đơn vị, có thể điều trị tại chỗ.
Và thực hiện theo sổ tay hướng dẫn do Bộ Y tế ban hành.
Bên cạnh đó, tại Hàn Quốc, trong ngày hôm qua cũng đã vượt mức 4.000 ca ngày thứ hai liên tiếp.
Trong bối cảnh nước này đang duy trì các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Hàn Quốc vẫn duy trì cảnh giác cao đối với khả năng tái bùng phát dịch.
Và lo ngại sâu sắc về sự lây lan của biến thể Omicron.
Chính phủ đã gia hạn các quy định giãn cách xã hội thêm 2 tuần.
Cho đến ngày 16 tháng 1, bao gồm tối đa 4 người trong các cuộc tụ tập cá nhân.
Và các quán cà phê và nhà hàng sẽ phải đóng cửa trước 9 giờ tối.
Như vậy, việc cần tiêm chủng đầy đủ sẽ khiến cho tốc độ lây lan của virus chậm lại.
Và số ca bệnh nặng giảm, điều này sẽ giúp các biện pháp phòng dịch được nới lỏng.
Tại Ấn Độ, trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng và đồng thời phát hiện biến thể Omicron.
Đã làm tăng thêm số ca nhiễm và đã có 325 ca tử vong do COVID-19.
Theo đó, tổng số ca mắc tại Ấn Độ đến nay là 35.109.286 ca, trong đó có 482.
876 ca tử vong. Tại Israel, giáo sư Eran Segal tại khoa khoa học máy tính và toán ứng dụng thuộc Viện Weizmann cho hay.
Số bệnh nhân COVID-19 do biến thể Omicron tại Israel đã tăng gấp đôi cứ sau 2,5 đến 2,7 ngày.
Số liệu được ước tính dựa trên số bệnh nhân nhiễm.

Ghi nhận chính thức sau khi trừ đi số bệnh nhân nhiễm biến thể Delta và bệnh nhân nhập cảnh.
Hiện vẫn còn 14% số người trên 20 tuổi tại Israel chưa được tiêm vaccine.
Và nhóm này chiếm tới 68% các ca COVID-19 nặng.
Trong khi đó, tình hình dịch bệnh tại Australia tiếp tục diễn biến phức tạp do biến thể Omicron.
Theo đó, nước này đã ghi nhận liên tiếp kỷ lục mới về số ca mắc mới theo ngày, gây áp lực đối với hệ thống y tế.
Australia từng là nước thành công trong việc ngăn chặn.
COVID-19 thông qua lệnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Nay Australia đang chứng kiến tỷ lệ lây nhiễm cao hơn so với bất kỳ khu vực nào khác ở châu Á-Thái Bình Dương.
Chuyên gia dịch tễ học dự đoán tình hình dịch bệnh hiện nay ở đất nước này chưa phải là xấu nhất.
Các biện pháp cách ly và xét nghiệm ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh.
Gây ra tình trạng thiếu lao động và khiến chuỗi cung ứng bị tắc nghẽn.
Nhằm giải quyết vấn đề này, chính quyền bang New South Wales đã hối thúc các doanh nghiệp hạn chế yêu cầu.
Các nhân viên, dù là người có khả năng tiếp xúc với người bệnh, xét nghiệm COVID-19 nếu họ không có triệu chứng bệnh.
Tóm lại, để đảm bảo mức độ an toàn của cộng đồng, các nước dùng các biện pháp cách ly phòng dịch nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, đổi lại, điều này sẽ gây áp lực cho các chuỗi cung ứng, dẫn đến tình trạng khan hiếm hàng hóa.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật liên tục.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Lắng nghe những thông tin, những cảnh báo từ phía Bộ Y tế và các cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là điều hết sức quan trọng.
Và để xây dựng cũng như phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi.
Xin cảm ơn, kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức COVID-19.